Sáng nay 26 tháng 11 tại thành phố Busan, Hàn Quốc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Và các nhà lãnh đạo ASEAN đã dự hội nghị cấp cao ASEAN Hàn Quốc.
Sự kiện quan trọng này diễn ra vào đúng thời điểm ASEAN và Hàn Quốc kỷ niệm 30 năm thiết lập quan hệ đối thoại.
Cũng như Hàn Quốc chuẩn bị bước vào giai đoạn thứ hai thực hiện chính sách hướng Nam mới.
Hội nghị sẽ đánh giá lại những thành tiệu đạt được trong hợp tác hai bên 30 năm qua.
và đưa ra những phương thức hợp tác trong 30 năm tới.
Hội nghị cũng sẽ là nơi Tổng thống Moon Jae-in công bố giai đoạn thứ hai của chính sách hướng Nam mới.
Trong đó có những chương trình hợp tác mới nhằm nâng quan hệ với các nước ASEAN lên ngang tầm.
Với bốn đối tác lớn của Hàn Quốc là Mỹ, Nhật Bản, Trung Quốc và Nga.
Hội nghị sẽ diễn ra trong hai phiên trong sáng nay.
Sau đó, các nhà lãnh đạo sẽ dự hội nghị thượng đỉnh về khởi nghiệp ASEAN Hàn Quốc.
Dự triển lãm về đổi mới sáng tạo hai nghìn hai mươi.
Tiếp sau hội nghị sẽ diễn ra hội nghị cấp cao Hàn Quốc Mekong lần thứ nhất vào ngày 27 tháng 11.
Với sự tham dự của 5 trong số 10 quốc gia ASEAN tại khu vực sông Mekong.